Tổng thống Nigeria Bola Ahmed Tinubu đã ra lệnh điều tra sau khi quân đội nước này thừa nhận một trong những máy bay không người lái của họ đã vô tình tấn công một ngôi làng khi người dân đang tổ chức lễ hội Hồi giáo.
Thông tin từ chính quyền địa phương cho biết có 85 thi thể, trong đó có nhiều phụ nữ và trẻ em đã được chôn cất và 66 người bị thương đang được điều trị tại bệnh viện.
Công tác tìm kiếm vẫn đang được diễn ra, tuy nhiên phía quân đội vẫn chưa công bố con số thương vong cụ thể.
Tổng thống Tinubu mô tả vụ việc là rất đáng tiếc, đồng thời bày tỏ đau buồn trước những mất mát to lớn của người dân.
Các lực lượng vũ trang Nigeria thường sử dụng chiến lược không kích trong các chiến dịch chống các lực lượng phiến quân ở Tây Bắc và Đông Bắc nước này.